Thưa quý vị và các bạn, thuật ngữ văn hóa đọc đến thời điểm hiện tại chưa có trong mục từ điển.
Chưa được coi là một định nghĩa hay khái niệm hoàn chỉnh và thống nhất.
Trong thời đại bùng nổ thông tin, khoa học kỹ thuật phát triển, văn hóa đọc không chỉ giữ phương thức đọc truyền thống.
Sách in mà chuyển sang phương thức hiện đại, đọc trên các thiết bị điện tử, máy tính, internet, điện thoại.
Đáp ứng được nhu cầu thị hiếu của độc giả, trong đó có giới trẻ.
Điều này cho thấy văn hóa đọc cần khẳng định vị thế và tầm ảnh hưởng lớn đến xã hội.
Theo thạc sĩ Bùi Văn Vượng, thuật ngữ văn hóa đọc là đọc sách có văn hóa.
Hay xây dựng một xã hội đọc sách.
Tiến sĩ Lê Văn Viết lại quan niệm đọc ở một mức độ, trình độ nhất định nào đó thì mới được coi là văn hóa đọc.
Phó giáo sư tiến sĩ, nhà ngôn ngữ học Phạm Văn Tình khẳng định.
Văn hóa đọc chính là thái độ, là cách ứng xử của chúng ta đối với tri thức sách vở.
Phải biết đọc sao cho hợp lý và bổ ích, đọc sao cho hợp với quy luật tiếp nhận chi thức.
Trong hội thảo.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, văn hóa đọc, thực trạng và giải pháp năm 2000.
Thì khái niệm văn hóa đọc được lý giải theo cả nghĩa rộng và nghĩa hẹp.
Theo nghĩa rộng, văn hóa đọc là cách ứng xử, giá trị và chuẩn mực đọc của các nhà quản lý và các cơ quan quản lý nhà nước.
Ứng xử, giá trị và chuẩn mực đọc của cộng đồng và ứng xử, giá trị và chuẩn mực đọc của mỗi cá nhân trong xã hội.
Xét từ góc độ cá nhân.
Văn hóa đọc cần hội tụ đủ ba yếu tố là thói quen đọc, sở thích đọc và kỹ năng đọc.
Theo nghĩa hẹp, văn hóa đọc là ứng xử giá trị và chuẩn mực đọc của mỗi cá nhân hình thành nên thói quen đọc, sở thích đọc, kỹ năng đọc.
Các yếu tố này có mối quan hệ mật thiết với nhau, cùng bổ sung, bồi đắp cho nhau.
Khi cá nhân có những ứng xử giá trị và chuẩn mực đúng đắn, lành mạnh, sẽ hình thành thói quen đọc, sở thích đọc, kỹ năng đọc.
Giáo sư Chu Hảo trong hội thảo Sách và Chấn hưng giáo dục có nhắc đến ba yếu tố cấu thành nên văn hóa đọc là thói quen đọc, phương pháp chọn sách và kỹ năng đọc.
Ông cho rằng cả ba yếu tố này luôn bổ trợ cho nhau và chỉ hình thành mỗi khi độc giả được huấn luyện từ lúc nhỏ.
Như vậy, văn hóa đọc đã vượt lên khái niệm đọc đơn thuần, nó hướng đến giá trị nghệ thuật đích thực, hướng đến các ứng xử giá trị và chuẩn mực thẩm mỹ của công chúng.
Thưa quý vị và các bạn, Chính phủ đã ban hành quyết định số 284 QĐ-TTg lấy ngày 21 tháng 4 hàng năm là ngày sách Việt Nam.
Đây là dấu mốc quan trọng trong quá trình hoàn thiện thể chế về văn hóa ở nước ta và tạo ra cú hích hiệu quả nhằm thúc đẩy hoạt động xuất bản phát triển.
Quyết định này càng có vai trò quan trọng trong điều kiện những năm gần đây, ngành xuất bản đang đối mặt với nhiều khó khăn thách thức bởi sự gia tăng ảnh hưởng của các phương tiện nghe.
Nhìn và mạng xã hội.
Trong phần còn lại của chương trình hôm nay, xin chuyển đến quý vị và các bạn bài Từng bước hoàn thiện thể chế về văn hóa đọc của Nguyễn Kiểm.
Việc chọn ngày sách Việt Nam 21 tháng 4 là gắn với mốc thời gian ra đời tác phẩm Đường Cách Mệnh nổi tiếng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trên thực tế, Chủ tịch Hồ Chí Minh bắt đầu con đường cứu nước, giải phóng dân tộc bằng sự tiếp xúc trực tiếp với thực tiễn xã hội.
Đồng thời tiếp thu tư tưởng tiên tiến của thời đại qua sách vở lý luận và hoạt động báo chí, xuất bản là một trong các hoạt động mà người gắn bó sớm nhất.
Trong quá trình hoạt động cách mạng, Nguyễn Ái Quốc Hồ Chí Minh cũng là một tác giả lớn, người anh hùng giải phóng dân tộc.
Nhà văn hóa kiệt xuất được thế giới tôn vinh là một trong 100 nhân vật có tác động làm thay đổi dòng chảy lịch sử nhân loại trong thế kỷ XX.
Sinh thời, người rất quan tâm đến báo chí, xuất bản.
Những năm kháng chiến chống Mỹ, người đã giao nhiệm vụ cho các cơ quan hữu trách biên soạn và xuất bản bộ sách.
Người tốt việc tốt có tác dụng giáo dục sâu sắc mà đến nay vẫn còn tính thời sự.
Đường Cách Mệnh của Nguyễn Ái Quốc chính là tác phẩm bằng tiếng Việt đầu tiên có tính khởi nguồn về lý luận cách mạng ở nước ta.
Chấm dứt sự bế tắc khủng hoảng đường lối giải phóng dân tộc thời kỳ đầu những năm 20 của thế kỷ 20.
Khi các phong trào yêu nước, các cuộc khởi nghĩa vũ trang liên tiếp thất bại.
Nguyễn Ái Quốc đã vượt lên trước những người Việt Nam yêu nước lúc bấy giờ để theo kịp tư tưởng tiên tiến của thời đại.
Từ đó nắm vững những nguyên lý cơ bản của chủ nghĩa Mác Lênin và trình bày lý giải nội dung của các nguyên lý.
Một cách giản dị, dễ hiểu, ngắn gọn trong một cuốn sách nhỏ.
Cuốn sách này đã nhanh chóng trở thành cầm nang về lý luận cho nhiều thế hệ cán bộ cách mạng của Đảng.
Tháng 10 năm 2017, Chính phủ đã quyết định đưa bản in lần đầu tiên năm một nghìn.
Danh mục bảo vật quốc gia và được lưu giữ đặc biệt tại Bảo tàng Lịch sử Quốc gia.
Việc lấy mốc thời gian ra đời cuốn sách để đề nghị chính phủ công nhận là Ngày sách Việt Nam.
Là việc làm rất có ý nghĩa và được dư luận rộng rãi đồng tình.
Hiện nay, quá trình hội nhập quốc tế đã và đang diễn ra trên nhiều lĩnh vực của đời sống xã hội.
Trong đó có hoạt động xuất bản.
Từ nhiều năm qua, các nhà xuất bản và Thư viện Quốc gia Việt Nam đã phối hợp tổ chức nhiều hoạt động hưởng.
Ứng Ngày sách và Bản quyền Thế giới 23 tháng 4 do UNESCO phát.
Vì vậy, chọn ngày 21 tháng 4, chúng ta sẽ có được môi trường truyền thông rộng rãi.
Cả ở trong nước và phạm vi thế giới, thể hiện mong muốn hội nhập quốc tế của ngành xuất bản Việt Nam.
Quyết định của Thủ tướng Chính phủ về Ngày sách Việt Nam đã tạo ra một cơ chế tương đối đồng bộ.
Trong triển khai thực hiện, từ xây dựng và phê duyệt kế hoạch đến bố trí ngân sách.
Và phân công trách nhiệm khá rõ ràng giữa cơ quan chủ trì là Bộ Thông tin.
Và Truyền thông với các cơ quan phối hợp, đặc biệt là với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng như các địa phương.
Có thể nhận thấy ở hầu khắp các thư viện tổng hợp từ trung ương đến cơ sở.
Cũng như tại các trường học trong cả nước, Ngày sách Việt Nam đã được tổ chức.
Với nhiều hình thức và quy mô khác nhau, chất lượng và ý nghĩa thiết thực ngày càng được nâng cao.
Có thể khẳng định rằng, về góc độ nhất định, Ngày sách Việt Nam đã góp phần.
Tạo sự chuyển biến về nhận thức đối với các giá trị tinh thần.
Mà sách đem lại cho mỗi người và toàn xã hội.
Ngày sách Việt Nam đã tạo ra hiệu ứng xã hội rộng lớn và sâu sắc.
Góp phần củng cố truyền thống hiếu học, hiếu đọc của dân tộc ta.
Bởi thực tế cho thấy, một thời thói quen đọc sách đã hình thành ở nước ta.
Và có tác động sâu rộng trong đời sống xã hội.
Trong những năm 60 của thế kỷ trước, dù bom đạn ngoại xâm đe dọa mạng sống của con người.
Từng phút, từng giờ, nhưng những thư viện, hiệu sách nhân dân vẫn đông người tìm đến.
Trở thành một nét đẹp trong đời sống cộng đồng.
Và ngày nay, trong bối cảnh một xã hội mà tri thức đang là một tiêu chí.
Đánh giá sự phát triển của con người, thì việc đọc sách càng cần được nhấn mạnh.
Vì sách tạo cơ sở để nâng cao chi thức, bồi dưỡng tâm hồn.
Hun đúc bản lĩnh và khát vọng, đồng thời tự điều tiết bản thân.
Để thích nghi và tồn tại trong một thế giới đang phát triển rất nhanh chóng, khó lường.
Theo thống kê của Bộ Thông tin và Truyền thông tổng hợp.
Từ 63 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương. Sau 5 năm, đã có gần 90% số tỉnh thành phố.
Triển khai ngày sách đến các quận huyện. Hơn 50% các cơ sở giáo dục tổ chức.
Trưng bày triển lãm, giới thiệu sách gắn với các chủ đề gần gũi với từng địa phương.
Tiêu biểu như tại Nam Định, một địa phương nổi tiếng về truyền thống hiếu học.
Trong Ngày sách Việt Nam lần thứ ba, tại đây đã phát động chương trình.
Xây dựng 12.662 tủ sách lớp học, hưởng ứng xây dựng.
Xã hội học tập. Đến nay, Nam Định đã xây dựng được 8.995 tủ sách.
Cho các trường phổ thông trên địa bàn tỉnh.
Tại một số thành phố lớn như Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Cần Thơ, Hải Phòng.
Đã ra đời những đường sách, phố sách, không gian sách, hội sách.
Ngay cả tại 54 trại giam trên toàn quốc, phạm nhân đã được đọc sách.
Từ các tủ sách do nhiều tổ chức, nhà hảo tâm đóng góp.
hiệu quả đạt được tuy khó khăn nhưng đối với các tổ chức
Tuy có khác nhau, nhưng có thể thấy Ngày sách Việt Nam.
Đã được nhiều tầng lớp nhân dân, nhất là thanh thiếu niên hưởng ứng.
Và tích cực tham gia. Đối với những người làm sách và đưa sách.
Đến với công chúng, Ngày sách Việt Nam đã tạo niềm phấn khởi.
Và giúp họ yêu nghề hơn, gắn bó hơn với công việc thầm lặng.
Nhưng đầy trách nhiệm này. 5 năm qua, toàn ngành xuất bản.
Đã đem tới cho xã hội 160.000 tên sách với 1,9 tỷ bản in.
Và xuất bản phẩm, tăng gần 20% về số tên sách và bản sách.
Giữ vững nhịp độ tăng trưởng trong nhiều năm liên tiếp.
Nhiều nhà xuất bản, công ty sách đã bán được nhiều sách hơn.
Qua đó nâng cao hiệu quả kinh tế để có thể đóng góp nhiều hơn.
Cho các hoạt động tặng sách, xây dựng thư viện cho một số trường học.
Thuộc vùng khó khăn, trường dân tộc nội trú, góp phần nâng cao.
Văn hóa đọc, nhất là đối với trẻ em. Có thể thấy rằng.
Một trong những mục tiêu quan trọng nhất của hoạt động xuất bản.
Là số người đọc sách tăng lên và mục tiêu ấy đã bước đầu đạt được.
Qua những con số dẫn chứng trên đây.
Bên những kết quả đạt được, việc tổ chức Ngày sách Việt Nam.
Cũng bộc lộ một số hạn chế cần khắc phục hoặc có thể làm tốt hơn nữa.
Trước hết, nhận thức về giá trị của sách và việc đọc sách.
Tuy có tiến bộ đáng kể, song ở một số cấp trực tiếp tổ chức.
Ngày sách Việt Nam, hội chợ, triển lãm sách, vẫn còn tình trạng.
Đề cao hiệu quả kinh tế hơn là góp phần khôi phục.
Xây dựng một nét đẹp văn hóa.
Tư duy phong trào.
Vẫn thể hiện trong một số hoạt động và ở một số địa phương.
Khi tổ chức theo kiểu công thức như mở hội chợ, hội thảo.
Ở thư viện, ở trường học với sự có mặt của một vài cơ quan báo đài.
Nhà văn, tác giả, lãnh đạo ngành văn hóa thông tin.
Vừa mang nặng tính hình thức, vừa thiếu sức thu hút hấp dẫn.
Để thật sự tạo sức lan tỏa trong cộng đồng.
Ở tầm vĩ mô, vai trò của người tổng đạo diễn ngày sách.
Trên quy mô cả nước vẫn chưa thể hiện rõ, dẫn đến tình trạng hoạt động đơn điệu.
Trồng chéo tại nhiều nơi làm phân tán nguồn lực về tài chính nhân lực.
Và quỹ thời gian gây nên sự quá tải cho các nhà xuất bản, công ty sách.
Và các đơn vị tham gia.
Để khắc phục tình trạng này, nhiều chuyên gia cho rằng.
Các cơ quan chức năng cần xây dựng một kế hoạch tổng thể.
Có sự kết hợp giữa hoạt động của trung ương với địa phương.
Phân cấp rõ ràng nhằm nâng cao hiệu quả của ngày sách.
Đối với địa bàn nông thôn, nhất là nông thôn miền núi, biên giới, hải đảo.
Nơi đang có gần 70% số dân nước ta sinh sống, ngày sách đối với họ.
Chủ yếu vẫn là qua các phương tiện thông tin đại chúng, nhất là truyền hình.
Nếu không có cơ chế hỗ trợ của nhà nước, tâm huyết của những người.
Có trách nhiệm, năng động và sự vào cuộc của các tổ chức xã hội.
Như Hội Nông dân, Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Hội Phụ nữ.
Hội xuất bản, hội khuyến học, thì ý thức tìm đọc sách.
Mong muốn có được cuốn sách thiết thực với đời sống và sản xuất.
Vẫn khó thực hiện.
Bên cạnh đó, để góp phần khắc phục những mặt còn yếu kém.
Nâng cao hiệu quả thực hiện Ngày sách Việt Nam.
Các cơ quan chức năng liên quan có thể xem xét đưa quy định.
Về chế độ đọc sách trong trường học ở các cấp học như nhiều nước trên thế giới đã làm.
Đặc biệt, một vấn đề khiến nhiều người hoạt động trong ngành xuất bản.
Không khỏi băn khoăn là đã 7 năm từ khi Quốc hội thông qua luật xuất bản.
Nhưng nghị định hướng dẫn cụ thể hóa điều 7 luật xuất bản hai nghìn.
Về cơ chế chính sách đối với hoạt động xuất bản vẫn chưa được ban hành.
Trong đó có việc xây dựng quỹ hỗ trợ dịch thuật các tác phẩm tiêu biểu của Việt Nam.
Để quảng bá với thế giới và đưa những tinh hoa văn hóa thế giới vào Việt Nam.
Góp phần cập nhật và nâng cao vốn sách cho xã hội nước ta.
Sự chậm trễ này ảnh hưởng không nhỏ đến sự hội nhập của sách Việt Nam ra thế giới.
Đòi hỏi cần sớm được cải tiến.
Sau 5 năm thực hiện Ngày sách Việt Nam.
Chúng ta đã thu được một số kết quả bước đầu đáng khích lệ.
Xã hội và bạn đọc ghi nhận tâm huyết, ý thức trách nhiệm của những người làm xuất bản.
In, phát hành sách, thư viện và giáo dục ở nước ta.
Đây là nền tảng quan trọng góp phần thúc đẩy phát triển văn hóa đọc.
Thực hiện chủ trương của Đảng xây dựng xã hội học tập.
Và chủ động hội nhập với xu thế chung của thế giới.
Tuy nhiên, để thời gian tới, ngày sách tiếp tục phát huy hiệu quả.
Cần tiếp tục đổi mới cách thức tổ chức.
Tránh tình trạng thực hiện theo kiểu đầu voi đuôi chuột, đánh chống bỏ rùi.
Cũng như cần sự nhập cuộc mạnh mẽ hơn nữa của cả cộng đồng.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài.
Từng bước hoàn thiện thể chế về văn hóa đọc của Nguyễn Kiểm.
Bài đăng trong một bình luận phê phán báo Nhân Dân.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.